Cái nắng gay gắt đầu hè cộng với không khí oi bức không làm giảm nhịp bước của ba người.
Gắn bó với kinh tế đồi rừng nhiều năm, cả ba đều đã quen với nắng mưa, suối lũ vùng đồi Trung Du.
Những cơn mưa đầu mùa hạ cộng với bàn tay chăm sóc đầy kinh nghiệm của người chồng đã giúp cho lứa cây non trở nên xanh tốt, tràn đầy sức sống.
Các buổi gặp gỡ, thăm rừng như thế này của cán bộ phòng nông nghiệp huyện.
Và lãnh đạo xã không chỉ là những cuộc trao đổi kinh nghiệm về phát triển rừng.
Giúp cho người trồng rừng có thêm kinh nghiệm chăm sóc, khai thác hiệu quả.
Mà còn góp phần giúp kinh tế đồi rừng trở thành ngành chủ lực trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
ở xã văn miếu huyện thanh sơn tỉnh phú thọ
Văn Miếu, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Ông Hà Văn Huấn được xem là người có nhiều kinh nghiệm về trồng rừng.
Bản tính cần cù chịu khó, cộng với tinh thần ham học hỏi.
Đã giúp ông gặt hái được nhiều thành công trong phát triển kinh tế đồi rừng.
Tôi thì nói chung diện tích rừng của tôi cũng có mấy hát.
Thì tôi thì nói chung diện tích của tôi là đã phủ kín hết.
Cây chỗ thì trồng cây lâm nghiệp, chỗ thì tôi trồng chè.
Thì coi là diện tích của gia đình tôi được trồng thì được nhà nước cấp.
Đất thì tôi cũng cố gắng là phủ kín hết.
Nói chung là trồng keo với trồng chè là chủ yếu.
Tế thì nói chung là có cây trồng thì nó có tăng thêm cái thu nhập.
Trước khi từ những năm trước đến giờ phút này thế thôi.
Chúng tôi cũng từ những cái nguồn thu nhập bằng cây trồng.
Cây lâm nghiệp thì để mà lâu dài.
Còn những cái cây chè để thu nhập trong những năm.
Trong năm để mà trang trải.
trong gia đình tôi cũng có cây trồng cây trồng cây trồng cây trồng cây trồng cây trồng cây trồng cây trồng

Nói chung là về trung bình một năm của tôi về trồng cây lâm nghiệp.
Thì nó theo chu kỳ 7 8 năm mới thu hoạch.
Thì trước kia thì ở đây là đường nó khó khăn.
Thì thu nhập nó cũng hạn chế.
Nhưng mà có đường bây giờ nó.
Còn chủ yếu là chúng tôi bây giờ là trồng chè với làm ao chuôm.
Tôi diện tích ao của tôi cũng có.
trung bình mỗi một năm
Một năm của tôi thì tôi tính ra là cũng khoảng 150 triệu.
Là một trong những địa phương đi đầu.
Trong phát triển kinh tế đồi rừng của tỉnh Phú Thọ.
Từ việc xác định được tiềm năng của mình.
Huyện Thanh Sơn đã ban hành nghị quyết phát triển kinh tế đồi rừng.
giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Từ định hướng này, phòng nông nghiệp huyện.
Đã xây dựng đề án phát triển kinh tế đồi rừng.
Với những kế hoạch cụ thể.
Sau 3 năm thực hiện.
Đề án đã trở thành phong trào thi đua sản xuất.
Tại các xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Đặc biệt là các xã khu thuộc vùng đặc biệt khó khăn.
Nhiều hộ nông dân đã mạnh dạn đầu tư phát triển.
Các mô hình kinh tế đồi rừng với quy mô tương đối lớn.
Như các gia trại, trang trại nông lâm kết hợp.
Hình thành được vùng sản xuất gỗ nguyên liệu.
Huyện cũng đã làm tốt công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho bà con về bảo vệ và phát triển rừng.
Pháp lệnh về giống cây trồng, khuyến khích người trồng chè.
Sử dụng các loại phân bón sinh học, bón phân an toàn qua lá.
Nhằm tăng năng suất, vừa thân thiện với môi trường.
Bảo đảm sức khỏe người sử dụng.
Trong cái thời gian qua thì huyện Thanh Sơn cũng đã rất là chú trọng.
Quan tâm đến cái việc phát triển kinh tế nuôi rừng.
Để cụ thể hóa cái việc chỉ đạo trong cái phát triển rừng.
Huyện đã ban hành cái nghị quyết Hội đồng dân huyện.
Và Ủy ban huyện đã xây dựng cái đề án.
phát triển kinh tế đồi rừng
trong giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Hàng năm thì huyện đã xây dựng kế hoạch cụ thể.
Giao cho các xã thị trấn trên địa bàn.
Để trồng rừng và đảm bảo những kế hoạch trồng rừng theo hàng năm.
Từ khi mà có đề án đến nay thì.
Kinh tế rừng phát triển gấp đôi.
So với giai đoạn 2014.
trong thời gian tới
Thì chúng tôi tiếp tục có công tác chỉ đạo.
Một là sẽ đưa cái chất lượng giống vào.
Thứ hai tức là nâng cao tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Thứ ba là thu hút các doanh nghiệp đầu tư.
Vào lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó đặc biệt lĩnh vực kinh tế đồ rừng.
Từ định hướng phát triển của huyện.
Các xã đã tích cực vận động bà con.
Hăng hái phát triển kinh tế đồi rừng.
Một cách khoa học.
Xã cũng đã chủ động phối hợp với phòng nông nghiệp huyện.
Tuyên truyền phổ biến lồng ghép.
Nguồn vốn của các chương trình, dự án.
Các mô hình phát triển sản xuất của nhà nước.
Thực hiện trên địa bàn để hỗ trợ giống phân bón.
Tập huấn hướng dẫn người dân thâm canh.
Các cây trồng phát triển kinh tế đồi rừng.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp.
Chủ trang trại, các hộ nông dân.
Tiếp tục đầu tư sức lao động và kinh phí.
Nhằm đạt được hiệu quả kinh tế cao nhất.
Xã Văn Miếu là xã vùng 2 của huyện miền núi Thanh Sơn.
Diện tích đất lâm nghiệp là hiện nay.
Khoảng tầm trên gần 3.000 ha.
Trong những năm qua thì Đảng, chính quyền.
Rất quan tâm đến công tác phát triển trồng rừng.
Đặc biệt là hàng năm là sẽ đưa vào cái kế hoạch.
Phát triển trồng rừng.
Từ 180 ha trở lên.
Cụ thể như năm 2010.
Vụ xuân hiện nay chúng tôi đã trồng được 150 ha.
Thực hiện cái chỉ đạo của huyện.
Về công tác hỗ trợ cho bà con nông dân.
Phát triển trồng rừng bằng cái vốn ban đầu.
Tức là trồng cây giống.
Nhưng năm trước thì có cả cây giống và phân bón.
riêng năm nay hai nghìn mười tám là hỗ trợ cây giống
Là hỗ trợ là cây giống.
Là không có.
Phải thu kinh phí. Thì nay.
Bà con đang phát triển công tác trồng rừng.
Mang lại thu nhập rất là lớn cho bà con nhân dân.
Cải thiện cái cuộc sống cũng như là phát triển kinh tế gia đình.
Phát triển kinh tế đồi rừng tại huyện Thanh Sơn.
Là một ví dụ điển hình trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Hiện nay chủ trương của tỉnh là một mặt bảo vệ nghiêm ngặt.
Hơn 17.300 hectare rừng đặc dụng.
Giao khoán bảo vệ diện tích rừng tự nhiên.
Giữ ổn định 60 hectare vùng nguyên liệu.
Giấy tập trung.
Phấn đấu trồng mới, trồng lại rừng bình quân 9 hectare một năm.
Trong đó năm 2018 thực hiện trồng 10.580 hectare.
Đồng thời, thực hiện trồng và chuyển hóa rừng cây gỗ lớn.
Có giá trị kinh tế cao.
Rừng Phú Thọ thì hiện nay theo cái quy hoạch bảo vệ phát triển rừng.
Nó có khoảng độ 171.000 ha, chiếm khoảng 48,5% so với tổng diện tích tự nhiên.
Tuy nhiên thì rừng Phú Thọ đóng một vai trò hết sức quan trọng.
Nhất là nó cũng giúp cho cái việc cái điều hòa cái hệ sinh thái.
Giúp cho cái việc gọi là phòng chống lũ rồi thì điều tiết nước.
Ngoài ra còn nó tạo một cái lượng công ăn.
Việc làm rất là hữu ích và quan trọng cho bà con nông dân miền núi.
Giúp cho cái việc xóa đói, giảm nghèo.
Và thực tại hiện nay thì rừng Phú Thọ giúp cho người dân Phú Thọ.
Không những chỉ xóa đói giảm nghèo mà còn nâng lên làm giàu.
Và sống được từ rừng.
Với cái tinh thần như thế thì hiện nay thì tỉnh cũng đang chủ trương khuyến khích.
Đẩy mạnh có cái cơ chế chính sách rất nhiều năm nay rồi.
Hỗ trợ người trồng rừng và phát triển kinh tế đồi rừng.
Cụ thể là tỉnh đã phê duyệt quy hoạch nông lâm nghiệp thủy sản.
Trong đó có quy hoạch về phát triển rừng.
Đồng thời là kèm theo nó là các chính sách về hỗ trợ cho người trồng rừng.
Trong đó tập trung mấy hướng chính.
Thứ nhất là tập trung vào cái việc là đầu tư trồng rừng thâm canh.
Chứ không quảng canh như trước đây.
Để nâng cái năng suất từ rừng.
Từ 50, 60 khối trên hectare hiện nay.
Để nâng lên cái tầm độ 100, 120 khối trên 1 hectare trên một chu kỳ.
Như vậy đã giúp người nông dân có cái thu nhập cao hơn từ rừng.
Cái vấn đề thứ hai nữa là đẩy mạnh phát triển các cái cây lâm sản.
Ví dụ như là cái thuốc.
Rồi thì cây sơn.
Rồi cây măng.
Tre ở trong rừng.
Để mà tăng thêm cái thu nhập.
Nội dung thứ ba nữa là đẩy mạnh phát triển.
Chuyển hóa trồng rừng gỗ lớn.
Và chuyển hóa rừng gỗ nhỏ thành rừng gỗ lớn.
Để nâng cao cái thu nhập cho người trồng rừng.
Và kéo theo nó là cả một cái chuỗi chế biến và phát triển cái gỗ.
Ở phía sau của cái rừng gỗ lớn.
Không chỉ đẩy mạnh công tác trồng rừng.
Phủ xanh đất trống đồi trọc.
Phát triển kinh tế và các sản phẩm từ rừng.
Thời gian qua, tỉnh còn chú trọng, khuyến khích.
Thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào các dự án trên địa bàn.
Đặc biệt là các doanh nghiệp sản xuất chế biến gỗ.
Chủ trương này đã mang lại hiệu quả không nhỏ.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là đối với các huyện có thế mạnh về kinh tế đồi rừng.
Doanh nghiệp vừa thuận lợi trong sản xuất.
Khi có nguồn nguyên liệu tại chỗ phong phú.
Người dân địa phương lại có thêm việc làm.
Với mức thu nhập ổn định.
Xuất phát từ việc khảo sát vùng nguyên liệu.
Trên địa bàn mình là cái diện tích đất trồng rừng rất là lớn.
Tập trung chủ yếu là lượng gỗ keo.
Gỗ mỡ, gỗ bồ đề do nhân dân trồng.
Đó là một nguồn nguyên liệu rất là tốt.
Để cung cấp cho cái ngành gỗ dán.
Ván ép này.
Được sự tạo điều kiện của chính quyền địa phương các cấp.
Về các thủ tục hành chính để xin cấp đất.
Cũng như là các thủ tục đầu tư.
Cũng rất là nhanh gọn.
Đó cũng là một số cái động lực để thúc đẩy công ty.
Quyết định đầu tư một cái dự án sản xuất ván ép.
Gỗ dán tại địa phương.
Sau một thời gian đi vào sản xuất.
Từ tháng 4.
Năm 2017 đến nay.
Thì công ty cũng đã ổn định được sản xuất.
Sản phẩm đã có chỗ đứng trên thị trường.
Bây giờ hiện nay sản phẩm bán ra thị trường của công ty chúng tôi.
Chiếm đến 95% là xuất khẩu.
Xuất sang thị trường Mỹ.
Còn 5% còn lại là có cho xuất bán nội địa.
Bán trong nước cho các cơ sở đóng đồ nội thất.
Còn cái thu hút lao động tại địa phương thì.
Hiện nay là toàn nhà máy chúng tôi sử dụng.
Cũng khoảng 90 đến 95% là lao động địa phương.
Các bà con nông dân có thể đang làm nông nghiệp.
Một số trường hợp có thể là thu nhập thấp.
Thì có thể là công ty tạo điều kiện vào tham gia sản xuất.
Và mức lương bình quân của công nhân đạt được.
Nó khoảng 6 triệu đồng trên một tháng.
Tuy đã đạt được những kết quả khả quan.
Song các doanh nghiệp cũng gặp một số vướng mắc.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Như hệ thống giao thông chưa đồng bộ và chất lượng thấp.
Khiến việc đi lại và vận chuyển hàng hóa, nguyên liệu gặp nhiều khó khăn.
Việc cung cấp điện phục vụ sản xuất cũng chưa ổn định.
Đặc biệt là các xã vùng sâu, vùng xa.
Bên cạnh đó, các hộ nông dân trồng rừng tại một số địa phương.
Còn manh mún, đa số đều nằm trong diện kinh tế khó khăn.
Nên việc thâm canh rừng chưa đồng đều.
Dẫn đến việc năng suất rừng chưa cao như mong muốn.
Những vấn đề này đã và đang được các cấp chính quyền địa phương.
Từng bước khắc phục nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Hướng tới những mục tiêu cao hơn trong tương lai.
Tới đây trên cơ sở cái quy hoạch nông lâm nghiệp.
Và tỉnh cũng đã có cái chính sách đối với phát triển về cái kinh tế đồi rừng.
Trong đó có hỗ trợ cho người dân trồng rừng thâm canh.
Hỗ trợ cho người dân phát triển các cái khác từ trong rừng.
Về cái định hướng tới đây, thứ nhất là một là mình đẩy mạnh cái trồng rừng thâm canh.
Tập trung theo cái hướng liên kết hàng hóa.
Việc thứ hai để nâng cao năng suất từ rừng.
Như đã nói là phấn đấu nâng lên cái năng suất từ rừng.
Lên khoảng độ 120 khối trên 1 hectare trong một chu kỳ.
Việc thứ hai là đẩy mạnh phát triển trồng rừng gỗ lớn và chuyển hóa rừng gỗ lớn.
Thứ ba là đẩy mạnh khai thác phát triển cái lâm sản ngoài gỗ trong rừng.
Thứ tư là đẩy mạnh cái công nghiệp chế biến, khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư.
Vào công tác chế biến cái sản phẩm lâm sản từ rừng.
Và thứ nữa là trong cái phát triển này thì.
Làm sao gắn kết khai thác cái rừng là bằng cách là phát triển gắn với cái du lịch.
Đặc biệt là cái du lịch sinh thái từ rừng.
Trong đó rất là chú trọng hai khu vực.
Một là cái rừng quốc gia Sân Sơn.
Hai là cái rừng núi Nả của Hạ Hòa.
Và một số các khu rừng phòng hộ đặc dụng khác mà nó có cái cảnh quan thiên nhiên đẹp.
Hiện nay trên địa bàn toàn tỉnh Phú Thọ không có đất chống đồi núi trọc.
Đồng thời tỉnh cũng chỉ đạo tập trung quy hoạch phát triển tối đa diện tích rừng kinh tế.
Trong đó chọn lọc các loại cây đa mục tiêu có giá trị kinh tế cao.
Phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng và khí hậu trên địa bàn.
Chú trọng bảo vệ diện tích rừng tự nhiên.
Nâng cao chất lượng làm giàu từ rừng.
Ổn định độ che phủ rừng.
Khai thác và phát triển du lịch sinh thái.
Những chồi non khỏe khoắn và những vạt rừng sáng bừng trong nắng.
Đang báo hiệu một thời kỳ sinh trưởng tốt cho cây rừng vùng đồi Trung Du.